Vào lúc 14 h 30 chiều nay ngày 13 tháng 7, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều động tàu Cảnh sát biển 407.
Tìm kiếm cứu nạn một tàu cá cùng 6 ngư dân gặp nạn trôi giạt trên biển.
Trước đó, thông qua đường dây nóng, Cảnh sát biển Việt Nam đã thông báo cho Cảnh sát biển Trung Quốc.
Cùng tham gia hỗ trợ tìm kiếm tàu cá bị nạn QNG 90499 TS tại khu vực Tây Bắc quần đảo Trường Sa.
Tàu cảnh sát biển Trung Quốc đã tới vị trí hỗ trợ.
Dự kiến vào khoảng 12 giờ ngày 14 tháng 7, tàu cảnh sát biển 4032 sẽ tới vị trí tàu bị nạn.
Để kịp thời hỗ trợ ngư dân, lai kéo tàu bị nạn về bờ an toàn.